Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp và tạm giữ hình sự 11 đối tượng cho vay lãi nặng.
Còn gọi là tín dụng đen, từ các tỉnh phía Bắc vào Đồng Nai thuê nhà hoạt động.
Nhóm đối tượng này do Nguyễn Việt Thắng, sinh năm 1991, quê thành phố Hà Nội và Đặng Đình Đế, sinh năm 2000, quê tại tỉnh Nghệ An cầm đầu.
Trước đó, kiểm tra hành chính tại nhà H31 khu phố 7 phường Tân Phong, lực lượng công an phát hiện 11 đối tượng có biểu hiện nghi vấn hoạt động cho vay lãi nặng.
Sau khi thu giữ nhiều tài liệu liên quan, các đối tượng được đưa về công an thành phố Biên Hòa để tiếp tục điều tra làm rõ.
Bước đầu các đối tượng khai nhận từ các tỉnh phía Bắc vào Đồng Nai thuê nhà để ở và tham gia hoạt động cho vay lấy tiền lời dưới hình thức cho vay trả góp theo ngày.
Qua quá trình làm việc, các đối tượng thừa nhận cho vay với lãi suất khoảng 25% một tháng.
Với thủ đoạn trên, từ mùng 1 tháng 7 đến 30 tháng 12 năm 2019, nhóm đối tượng đã thu lợi bất chính hơn 1,2 tỷ đồng.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm.